Do không có công ăn việc làm nên để có tiền tiêu xài cá nhân, Linh đã vào nhóm Hội những người vỡ nợ làm liều trên mạng xã hội Facebook để tìm hiểu xem các clip, video về cách thức lấy trộm điện thoại di động trong các cửa hàng, rồi tự tay tiến hành lấy trộm. Hiện hành vi của em là em lấy điện thoại ở trong hộp ạ. Em đổi điện thoại cũ lấy điện thoại mới ạ. Thường thường em lấy là.
Cách khác, cô gái đã nhanh chóng tráo chiếc điện thoại rởm chuẩn bị sẵn lên trên bàn và cho chiếc điện thoại xịn vào túi, sau đó lấy lý do không đủ tiền và hẹn quay lại rồi đi mất.
Đây cũng là thủ đoạn mà đối tượng Linh áp dụng cho những lần trộm cắp của mình tại các siêu thị điện máy.